Vừa qua, Cục Nghệ thuật biểu diễn đã có văn bản đề nghị thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xem xét xử lý vi phạm các rapper đã phát hành sản phẩm có nội dung không phù hợp, vi phạm chuẩn mực đạo đức xã hội, truyền thống văn hóa, vi phạm pháp luật trên mạng xã hội.
Đề nghị này được đưa ra trong bối cảnh gần đây có một làn sóng kêu gọi tẩy chay trừng phạt những rapper sáng tác các bài hát được cho là xúc phạm đến các tổ chức tôn giáo.
Động thái vào cuộc này của Cục Nghệ thuật biểu diễn đã nhận được sự ủng hộ của một bộ phận công chúng.
Dư luận không khỏi bức xúc.

Nhạc sĩ An Hiếu, khi thưởng thức một ca khúc, người ta không chỉ nghe giai điệu mà lắng nghe cả ca từ.
Do đó, nhạc sĩ khi sáng tác một nhạc phẩm cần đặt tâm huyết vào việc lựa chọn những ca từ.
Tôi vẫn luôn nói các sinh viên của tôi rằng đối với một ca khúc Việt Nam, người ta không chỉ đơn giản là nghe âm nhạc không đâu, mà nghe đồng thời là cả ca từ nữa.
Do vậy thì chúng ta có thể thấy rằng có những bài hát có thể nói rằng âm nhạc rất bình thường, rất đơn giản.
Thế nhưng chính vì ca từ hay là mọi người yêu mến và quý.
Và cá nhân tôi ủng hộ Bộ Văn hóa, chúng ta đã đưa ra một bộ quy tắc ứng xử dành cho những người nghệ sĩ.
Vừa kiểm soát về những sản phẩm, đồng thời kể cả cái cách nghĩ, cách làm, cách nói của người nghệ sĩ nữa.
Không được tự do như vậy.
Việc quản lý những sản phẩm nghệ thuật biểu diễn trên mạng cũng sẽ là nội dung chính của luật nghệ thuật biểu diễn.
Đang có trong kế hoạch xây dựng của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch thời gian tới.
Theo đó, quy định mức.
Phạt cao nhất đối với hành vi lưu hành bản ghi âm, ghi hình có nội dung xúc phạm tín ngưỡng tôn giáo là 50 triệu đồng.
Và sử dụng trang phục, từ ngữ, âm thanh, hình ảnh, động tác, phương tiện, biểu đạt, hình thức biểu diễn hành vi trái với thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Tác động tiêu cực đến đạo đức, sức khỏe cộng đồng và tâm lý xã hội là 40 triệu đồng.
Cái lợi nhuận của các cái nghệ sĩ, các nhạc sĩ ở những chương trình này họ thu được là tiền tỷ.
Cho nên là chúng ta phạt 40-50 triệu thì họ sẵn sàng bỏ ra và họ tiếp tục tái diễn.
Và như thế thì có thể càng ganh đua nhau, họ càng nghĩ ra những cái chiêu trò để mà làm cho nó hấp dẫn hơn.
Nhưng mà nó vi phạm nhiều hơn và họ thu tiền nhiều hơn, họ vẫn nộp phạt.
Và bên cạnh hình thức gọi là phạt tiền thì tôi nghĩ rằng.